Nhiều ngày qua, tỉnh Phú Yên có mưa trên diện rộng, lớn nhất là đêm ngày 28 đến sáng ngày 29 tháng 12.
Làm mực nước tại các sông suối lên nhanh gây ngập nhiều nhà dân.
Lúa đông xuân mới xuống giống cũng bị ngập úng phải gieo xạ lại.
Sáng ngày 29 tháng 12, nhiều nơi trong tỉnh Phú Yên có mưa lớn.
Tại các huyện miền núi Sơn Hòa, Sông Hinh và Đồng Xuân, nước sông dâng nhanh kết hợp các hồ thủy lợi xả lũ.
Gây ngập cục bộ nhiều khu dân cư ven sông suối.
Người dân phải di rời tài sản, gia súc, gia cầm lên cao để phòng lũ quét.
Thì nước nó ngập thì kết hợp với mà xả tràn. Xả tràn sáng nay thì nó ngập lên, mà nếu như mà không không sừng mà kéo đây thì nước.

Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Trong từ 3 đến 6 giờ tới ngày 29 tháng 12, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ vùng trũng thấp và đô thị.
Nhiều cánh đồng lúa đông xuân gần một tuần tuổi bị dồn giống, ngập úng phải gieo xạ lại.
Để tránh thiệt hại về người và tài sản tại các vùng sung yếu.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn đã trong tư thế sẵn sàng giúp người dân ứng cứu khi có sự cố xấu xảy ra.